Hôm nay, Công an tỉnh Quảng Ninh đã tạm giữ tài xế Hà Quang Vương sinh năm 1962.
Chú thành phố Cẩm Phả để điều tra vụ tai nạn liên hoàn làm ba người tử vong.
Trước đó, vụ tai nạn giao thông xảy ra vào hồi 16 h 30 chiều ngày hôm qua 12 tháng 1.
Tại km 161 quốc lộ 18 đoạn qua phường Cửa Ông, thành phố Cẩm Phả.
Vào thời điểm trên, xe ô tô bán tải mang biển kiểm soát 14C.
Do tài xế Hà Quang Vương điều khiển hướng Mông Dương, Cửa Ông đến địa điểm trên.
Đã đâm vào hai xe máy mang biển kiểm soát 11 L1 14633 và 14 U1 14642.
Cú tông làm ba người tử vong tại chỗ, sau đó xe ô tô này tiếp tục lao lên vỉa hè.
Đâm vào xe bán tải mang biển kiểm soát 14C 12571 đang đỗ ở ven đường.